Sáng mùng 5 tháng 2, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức hội nghị triển khai các giải pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Tại Việt Nam, tính đến sáng ngày 5 tháng 2 đã ghi nhận 10 trường hợp mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do nCoV, trong đó có 3 người đã được điều trị khỏi bệnh và xuất viện.
Riêng tại Đắk Lắk, đến sáng năm tháng 2, toàn tỉnh chưa ghi nhận trường hợp mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp do nCoV.
Tuy nhiên đã có 11 trường hợp nghi ngờ được cách ly theo dõi tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên, Bệnh viện Đa khoa thị xã Buôn Hồ và các trung tâm y tế huyện Chư Quynh, Krông Bách, Krông Năng.
Trong đó có 2 trường hợp đã có kết quả xét nghiệm âm tính và xuất viện, số còn lại đang điều trị theo dõi.